Để bảo đảm tối đa an ninh, từ nhiều năm nay, các bệnh viện trung ương như Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã siết chặt an ninh bằng nhiều biện pháp như lắp đặt camera tại các điểm nóng như khoa cấp cứu, như khu vực thanh toán viện phí.
Lực lượng bảo vệ cũng đã được tăng cường tại tất cả các điểm ra vào các bệnh viện.
Thậm chí, những bệnh viện này luôn phải phối hợp cùng với các cơ quan công an để giải quyết khi có những vụ việc bất thường xảy ra.
Chúng tôi cũng đã đầu tư các cái hệ thống trang thiết bị như là cái hệ thống camera an ninh theo dõi từng cái khu vực, đặc biệt là những khu vực nhạy cảm như là cái khu vực đón tiếp cấp cứu hoặc là điều trị tích cực, những khu vực mà liên quan đến cái khám bệnh.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc phòng thì quan trọng hơn là chống.
Cái thứ nhất là bệnh viện cũng đã tổ chức nhiều đợt, thậm chí là mời tất cả những cái chuyên gia về cái lĩnh vực mà xã hội học.
Rồi chuyên gia về lĩnh vực tâm lý để đến để mà tổ chức những buổi đào tạo cho toàn bộ cái hệ thống nhân viên của trong bệnh viện về cái quy tắc ứng xử trong bệnh viện.
Rõ ràng hiện nay, tại nhiều bệnh viện, các biện pháp bảo đảm an ninh còn lỏng lẻo, là kẽ hở để những nhóm côn đồ hành hung bác sĩ và người bệnh.
Vì vậy, để bảo đảm an ninh cho bệnh viện, để tạo sự an toàn cho đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế và cả bệnh nhân luôn là nhiệm vụ cấp thiết cần được quan tâm hàng đầu tại các bệnh viện.
Hiện nay. Về vụ việc tiêu hủy gần 20.000 viên thuốc quý chống ung thư như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo Bộ Y tế về việc tiếp nhận, quản lý và sử dụng thuốc viện trợ Tasigna tại Bệnh viện Truyền máu Huyết học Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, Sở Y tế thành phố thừa nhận có một phần trách nhiệm và yêu cầu bệnh viện rút kinh nghiệm.
Theo Sở Y tế, Bệnh viện Truyền máu Huyết học thành phố là đơn vị đầu.
Tiên trong cả nước đề xuất thực hiện chương trình thuốc viện trợ nhân đạo, gọi tắt là chương trình Tasigna Copay, dành cho người mắc bệnh bạch cầu mạn tính dòng tủy kháng Gleevec.
Theo báo cáo từ bệnh viện, do quá trình làm hồ sơ thủ tục rắc rối và mất quá nhiều thời gian, quá trình từ lúc tiếp nhận thư đồng ý hiến tặng thuốc cho đến khi hoàn tất các thủ tục đưa về sử dụng của bệnh viện bị kéo dài.
Ngay từ khi nhận được thuốc, bệnh viện đã ý thức được việc chắc chắn không sử dụng kịp thuốc vừa nhập trước hạn.
Để hạn chế tối đa việc lãng phí, bệnh viện đã đưa ra nhiều giải pháp, trong đó có việc chủ động đề nghị công ty Novartis cho phép mở rộng chương trình đến các bệnh viện khác trong toàn quốc hoặc thông báo các nơi chuyển bệnh nhân đến, nhưng công ty này không đồng ý.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng đây là lần đầu tiên sở giải quyết hồ sơ tiếp nhận viện trợ có điều kiện nên chuyên viên của các phòng chức năng còn lúng túng trong việc trao đổi ý kiến qua lại giữa các phòng và tham mưu cho lãnh đạo sở, dẫn đến chậm xử lý hồ sơ nhận thuốc viện trợ.
Sở Y tế tp Hcm cũng yêu cầu rút kinh nghiệm chung toàn ngành y tế thành phố về việc tiếp nhận, quản lý tiền, hàng viện trợ tặng cho các đơn vị trực thuộc sở.
Cũng liên quan đến thuốc tân dược, Phòng 6 Cục Cảnh sát chống buôn lậu C74, Bộ Công an phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận 4 Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã bắt giữ một vụ buôn lậu thuốc tân dược lớn trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một chiếc xe tải chở 41.
Thuốc tân dược, tổng cộng hơn 750 kg thuốc, trong đó có nhiều loại thuốc đặc trị như ung thư, tiểu đường.
Tài xế điều khiển phương tiện đã không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thuốc trên. Thì cái lô hàng này là từ Thổ Nhĩ Kỳ quá cảnh nhập khẩu.

Với thủ đoạn quá cảnh hàng sang Campuchia rồi trở ngược về Việt Nam, các đối tượng buôn lậu tưởng đã che mắt và qua mặt được cơ quan chức năng.
Nhưng với quyết tâm cao, cơ quan công an đã vô hiệu hóa thủ đoạn này và thực hiện tròn nhiệm vụ và trách nhiệm của mình trong cuộc chiến đấu chống buôn lậu hiện nay.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật hiện hành.
Tỉnh Cao Bằng gặp rất nhiều khó khăn trong sản xuất, sinh hoạt, giao thương.
Mà nguyên nhân chính là do tiến độ thi công dự án cải tạo và nâng cấp tỉnh lộ 207 quá chậm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Gia đình bà Hoàng Thị Sinh ở xóm Đỏng Pán, xã Độc Lập, huyện Quảng Yên, tỉnh Cao Bằng, sống ngay cạnh đường tỉnh lộ 201.
Từ khi con đường này đi vào thi công đến nay, gia đình bà gặp không ít những khó khăn trong sinh hoạt và sản xuất.
Bà cho biết.
Con đường này đã thi công được 6 năm nay nhưng chưa hoàn thành.
Qua làm đường ấy thì là rung hết cả nhà và làm nứt tất cả cái nhà bên cạnh đường. Bụi bẩn như này rất là ảnh hưởng đến sức khỏe của con cháu và các người dân ở đây, như các cháu là bị ho này rồi bị viêm phổi này, thế này là phải nghỉ học để đi chữa bệnh. Còn gia đình bà Đàm Thị Mùi, xóm Đỏng Pán 2, cùng xã Độc Lập.
Cũng đứng ngồi không yên, thậm chí đến bữa cơm của gia đình.
Bà cũng ăn không được trên nhà vì mỗi lần xe tải trọng lớn đi qua thì bụi đường bay mù mịt ập vào nhà.
Con đường này làm lâu rồi nhưng mà ngày nào cũng bụi bẩn vào nhà.
Ngày nào cô cũng quét hàng hai ba lần, các cháu lại quần áo cũng bẩn hết.
Nhưng mà đến bữa ăn cô cũng phải chạy xuống dưới bếp ăn, ăn ở trên không được đâu.
Tuyến đường này là dự án cải tạo.

Dài hơn 30 km, được khởi công từ năm 2011 với tổng mức đầu tư hơn 400 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến nay, nhiều hạng mục của dự án vẫn còn chưa hoàn thành thì những hạng mục khác đã hư hỏng.
Mặt đường xuống cấp nghiêm trọng, tuyến đường chẳng những không đạt được mục tiêu tiến độ đề ra.
Mà còn gây ra rất nhiều khó khăn cho nhân dân sinh sống trên tuyến đường này, làm ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Do cái kinh phí thực hiện dự án còn hạn hẹp nên là tiến độ thực hiện rất là chậm mà gây ảnh hưởng đến cái đi lại của bà con nhân dân trong huyện.
Cũng như là cản trở rất là lớn đến cái việc phát triển kinh tế.
Nhất là Hạ Lang là một xác định là một trong những cái huyện có nhiều cái lối mở và có điều kiện phát triển cái kinh tế cửa khẩu.
Cô mong muốn làm sao.
Con đường này là làm hoàn thành nhanh nhanh chóng để mà cho dân đi lại dễ dàng, cho nó đỡ về phần bụi bẩn, rồi là đi lại nó dễ dàng hơn.
Hơn ai hết, chính những người dân đang trực tiếp chịu ảnh hưởng của dự án này là những người hiểu được nỗi khổ và những khó khăn đó.
Họ đang từng ngày phải gồng mình thích nghi với cuộc sống.
Chính quyền tỉnh Cao Bằng cần sớm vào cuộc đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành con đường để vừa ổn định đời sống nhân dân.
Vừa đóng góp cho sự phát triển của địa phương.
Hôm qua ngày rằm tháng 4 năm Đinh Dậu 2017, các Phật tử và đông đảo người dân cả nước đã hân hoan đón mừng lễ Phật đản Phật lịch 2000.
Là một trong những trung tâm Phật giáo lớn, tuần lễ Phật đản năm nay tại Cố đô Huế diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 5.
Tức ngày mùng 8 tháng 4 đến ngày 15 tháng.
Tư âm lịch với điểm nhấn chủ yếu tại thành phố Huế.
Khắp các nẻo đường, các ngôi chùa và nhiều nhà Phật tử ở thành phố Huế trong tuần lễ này được trang trí rực rỡ sắc màu của lồng đèn, cờ hoa để chào đón đại lễ.
Mở đầu tuần lễ Phật đản là lễ thắp sáng tác phẩm Bảy đóa sen hồng nâng gót tịnh, tượng trưng cho bảy bước đi thanh tịnh của Đức Phật trên dòng sông Hương.
Mỗi bông sen nặng 300 kg, đường kính 7,6 m và cao 3,7 m.
Làm bằng chất liệu sắt và vải lụa hồng, được đặt trên một bệ phao nổi.
Đây là tác phẩm nghệ thuật sắp đặt hiện đại, từng hoa sen cách nhau 20 mét, kéo dài 169 mét.
Bảy đóa sen rực sáng cùng với hàng vạn chiếc đèn hoa đăng làm cho sông Hương thêm lung linh huyền ảo.
Các cái hoạt động Phật sự thì một cái lễ đặc biệt mà trở thành truyền thống đó là thắp sáng bảy hoa sen trên sông Hương.
Như là một cái thông điệp để gửi gắm đến tất cả mọi người.
Có cái cơ duyên khi mà nhìn bảy cái hoa sen trên sông Hương.
Thì tự mình nhắc nhở cho mình trong từng hành động, trong từng lời nói, trong từng ý nghĩ luôn luôn là thanh tịnh.
Và chỉ có cái tâm thanh tịnh, hành động thanh tịnh, lời nói thanh tịnh.
Thì lúc đó mới thật sự đem lại an lạc hạnh phúc cho mình.
Với sự tham gia của hàng ngàn chư tôn giáo phẩm, tăng ni, Phật tử trong tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng 32 chiếc xe hoa lộng lẫy sắc màu.
Ngày 14 tháng 4 âm lịch, giáo hội tổ chức lễ mục dục.
Tại chùa Diệu Đế và lễ rước Phật từ chùa Diệu Đế đến tổ đình Từ Đàm.
Lễ đài trung tâm của giáo hội mừng Đại lễ Phật đản 2000.
Rước Phật từ lâu đã trở thành một nghi lễ mang đậm dấu ấn tâm linh, tín ngưỡng thiêng liêng.
Không thể thiếu trong mỗi mùa Phật đản của Tăng, Ni và người dân Thừa Thiên Huế.
Đây là một nghi lễ văn hóa truyền thống của giáo hội Phật giáo.
Diễn ra trang nghiêm từ chùa Diệu Đế đến chùa Từ Đàm.
Năm nay cũng những cái hoạt động.
Phật sự trong mùa Phật đản.
Mục đích là để mà truyền tải cái thông điệp trí tuệ từ bi của Đức Phật.
Qua đó các cái hoạt động đều nhắm vào cái mục đích này.
Như triển lãm, như văn nghệ thì các vị thấy nó rất là khởi sắc.
Vấn đề mà trang hoàng nơi công cộng.
Năm nay triển khai sớm để gối đầu với cái Festival nghề truyền thống.
Đây là một cái cách mà để mình vận dụng.
Để cho du khách biết được cái văn hóa của Phật giáo Huế.
Cũng như văn hóa Huế.
Và đặc biệt qua đó thì.
Để thấy được cái chủ trương.
Chính sách đường lối của Đảng.
Nhà nước luôn tôn trọng.
Tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Bên cạnh hoạt động từ thiện.
Tặng quà viếng các anh hùng liệt sĩ.
Thả hoa đăng trên sông Hương.
Hàng nghìn tăng ni Phật tử và người dân xứ Huế.
Đã tập trung hai bên đường.
Để cung nghinh và chiêm ngưỡng đoàn xe hoa.
Gồm 32 chiếc, tượng trưng cho 32 tướng tốt của Đức Phật.
Rực rỡ sắc màu.
Diễu hành qua các tuyến phố chính.
Làm đêm Phật đản tại Huế.
Trở nên lung linh, huyền ảo.
Tin quốc tế, Nhà Trắng bảo vệ quyết định cách chức giám đốc FBI, thị trường chứng khoán phản ứng tiêu cực. Tân Tổng thống Hàn Quốc và chủ trương khôi phục chính sách Ánh Dương. Động thái sa thải giám đốc FBI Comey của Tổng thống Trump đã khiến giới chính trị Washington.
Chấn động và vấp phải sự phản đối.
Từ chính một số nghị sĩ Đảng Cộng Hòa.
Nhà Trắng vừa lên tiếng bảo vệ quyết định này.
Và cho rằng Tổng thống Donald Trump.
Đã sa thải ông Comey.
Sau khi nhận được những thông tin đáng quan ngại.
Từ Bộ Tư pháp.
Nhiều nghị sĩ Đảng Dân Chủ đã công khai cáo buộc.
Nhà Trắng đang tìm cách can thiệp.
Vào cuộc điều tra của FBI.
Về khả năng nhiều cố vấn của ông Trump.
Đã bắt tay với Nga để tác động.
Đến cuộc bầu cử tổng thống Mỹ hồi năm ngoái.
Trước khi bị cách chức.
Ông Comey phụ trách cuộc điều tra này.
Nhà Trắng cũng cho rằng.
Việc bổ nhiệm một công tố viên đặc biệt.
Liên quan đến cuộc điều tra về Nga.
Là không cần thiết và mong muốn.
Cuộc điều tra hiện nay sớm kết thúc.
Để tập trung vào những công việc liên quan.
Đến phần lớn người dân Mỹ.
Phản ứng trước quyết định của Tổng thống Trump.
Thị trường chứng khoán Mỹ đã kết thúc.
Phiên giao dịch ngày hôm qua với chỉ số.
Công nghiệp Dow Jones mất điểm.
Trong khi chỉ số Nasdaq lại có mức tăng kỷ lục.
Theo giới phân tích.
Kết quả trên là bởi.
Các nhà đầu tư cho rằng.
Tình trạng lộn xộn mới nhất này.
Tại Washington có thể tác động.
Đến những cam kết giảm thuế và tăng chi.
Cho cơ sở hạ tầng của ông Trump.
Ở một diễn biến khác.
Trong buổi tiếp Ngoại trưởng Nga.
Sergei Lavrov đang ở thăm Washington.
Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Mong muốn xây dựng quan hệ tốt đẹp hơn với Nga.
Đồng thời nêu khả năng mở rộng hợp tác.
Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng Syri.
Và nhiều điểm nóng khác trên thế giới.
Phát biểu sau cuộc gặp.
Tổng thống Donald Trump nhận định.
Hai bên đã có cuộc trao đổi rất tốt đẹp.
Về phần mình, Ngoại trưởng Nga Lavrov cho biết.
Tổng thống Trump xác nhận rõ ràng.
Ông quan tâm đến việc xây dựng mối quan hệ thực chất.
Và cùng có lợi với Moscow.
Trong chuyến thăm lần này.
Ngoại trưởng Nga mong muốn tìm kiếm sự ủng hộ.
Của Washington đối với kế hoạch thiết lập.
Các vùng an toàn tại Syri.
Mà Nga và Mỹ sẽ hợp tác cùng nhau.
Cũng như cùng các bên liên quan khác.
Đặc biệt là các đối tác trong khu vực.
Trước đó, ông Lavrov cũng có cuộc gặp.
Với người đồng cấp nước chủ nhà.
Rex Tillerson để thảo luận một loạt vấn đề.
Bao gồm tình hình Ukraine.
Syri và các quan ngại song phương khác.
Ngoại trưởng Nga đã miêu tả.
Cuộc gặp này là hiệu quả.
Và có tính xây dựng.
Trong bài phát biểu nhậm chức.
Của tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Có một nội dung được dư luận.
Đặc biệt quan tâm đó là những thông điệp.
Khá rõ ràng liên quan đến.
Chính sách với Triều Tiên.
Trong đó tái khẳng định những cam kết của ông.
Khi tranh cử về một cách tiếp cận.
Mang tính hòa giải hơn với Bình Nhưỡng.
Điều này khiến người ta liên tưởng.
Về một triển vọng cho sự quay trở lại.
Của chính sách hòa dịu được khởi xướng.
Từ 20 năm về trước, được biết đến.
Với tên gọi Chính sách Ánh Dương.
Các phương tiện truyền thông quốc tế.
Ngày hôm nay đồng loạt đăng tải thông điệp.
Của tân Tổng thống Hàn Quốc.
Tôi sẽ luôn duy trì hòa bình.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Nếu cần thiết, tôi sẽ bay tới Washington.
Tôi sẽ đến Bắc Kinh và Tokyo.
Và nếu điều kiện cho phép.
Tôi cũng sẽ tới Bình Nhưỡng.
Một vị tổng thống Hàn Quốc.
Tới thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Đây là điều chỉ từng xảy ra.
Trong giai đoạn chính sách ánh dương trước đây.
Đối thoại trực tiếp với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un là cách mà.
Tân Tổng thống Hàn Quốc muốn thực hiện.
Chính sách hòa giải giữa hai miền Triều Tiên.
Tuy rất khó khăn nhưng không phải.
Không có tín hiệu lạc quan.
Khi đã được cựu Tổng thống Hàn Quốc.
Kim Dae Jung triển khai trong giai đoạn.
Với chính sách Ánh Dương.
Được ghi nhận với giải Nobel Hòa bình.
Được trao cho cựu tổng thống này.
Và đây cũng là giai đoạn.
Chứng kiến ít vụ thử hạt nhân.
Và tên lửa của Triều Tiên.
Tuy nhiên, với tình hình hiện nay.
Một chính sách ánh dương phiên bản mới.
Nếu được thực hiện thì cũng sẽ có.
Nhiều điểm khác trước và sẽ mất.
Nhiều thời gian để điều chỉnh.
Tòa án Công lý châu Âu vừa ra phán quyết.
Những người không phải là công dân.
Của Liên minh châu Âu EU có quyền cư trú tại các nước trong khối này nếu có con là công dân EU. Phán quyết này được cho.
Có thể sẽ gây khó khăn cho quá trình đàm phán Anh rời khỏi EU hay còn gọi là Brexit.
Tòa án Công lý châu Âu đưa ra phán quyết này.
Khi xử lý vướng mắc liên quan.
Đến vụ việc một phụ nữ.
Venezuela có con chung với một công dân.
Hà Lan khi du lịch nước này.
Sau đó hai người đã tới Đức.
Song quan hệ giữa hai bên đổ vỡ.
vào năm hai nghìn mười một
Người phụ nữ trên cho biết.
Chỉ mình cô chịu trách nhiệm nuôi.
Con, nhưng vì cô không có quyền.
Cư trú tại Hà Lan nên nhà chức trách.
Nước này đã từ chối đơn xin trợ cấp.
Xã hội cũng như chi trả các khoản.
Phúc lợi cho con của cô.
EU khẳng định rằng quyền lợi của hơn.
Triệu công dân khối này tại Anh.
Nằm trong số những vấn đề được giải quyết.
Trước tiên trong các cuộc đàm phán.
Về Brexit dự kiến sẽ sớm bắt đầu.
Một trong những trở ngại chính.
Đối với Anh trong tiến trình rời EU.
Là vai trò của Tòa án Công lý châu Âu.
Nhất là liên quan tới vấn đề nhập cư.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.